Liên minh giá trần gồm nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 và Australia cho biết.
Liên minh này sẽ giữ nguyên mức giá 60 đô la Mỹ một thùng đối với dầu mỏ vận chuyển qua đường biển của Nga.
Dù giá dầu thô toàn cầu đang tăng, cũng như một số quốc gia kêu gọi hạ mức giá trần để làm giảm nguồn thu của Nga.
G7 và Australia đã quyết định duy trì mức giá trên trong những tuần qua sau khi xem xét tình hình.
Quyết định này được đưa ra 4 tuần sau khi giá dầu tăng lên do tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ và các đối tác OPEC cộng.
Tuyên bố cắt giảm sản lượng và nhu cầu tiêu dùng tại Trung Quốc phục hồi.
Trong ngày 17 tháng 4, giá dầu Brent và dầu thô Mỹ trong các hợp đồng tương lai được giao dịch ở mức trên 80 đô la Mỹ một thùng.
Quan chức này cho hay giá dầu thô Nga đã được bán thấp hơn khoảng 30 đô la Mỹ so với dầu Brent.
Chứng tỏ quyết định áp giá trần đã có hiệu quả trong việc hạn chế nguồn thu của Nga mà vẫn đảm bảo ổn định thị trường năng lượng.
Tuy nhiên, liên minh sẽ vẫn tiếp tục phối hợp để đảm bảo cơ chế giám sát và thực thi hiệu quả.
Nhằm ngăn chặn việc né tránh các biện pháp áp giá trần và trừng phạt đối với Nga.